Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Dưới tác động của khối không khí lạnh tăng cường, lúc này cả miền Bắc đang chìm sâu trong giá rét.
Với mức nhiệt ngoài trời ở khu vực vùng núi đang thấp dưới 13 độ, khu vực núi cao thì thấp dưới 8 độ.
Trong khi đó ở khu vực Trung Du và Đồng Bằng nhiệt độ cũng không nơi nào vượt quá ngưỡng 17 độ.
Dự báo trong ngày hôm nay, những sóng lạnh ở phía Bắc tiếp tục tăng cường thêm xuống nước ta.
Dù thời tiết toàn vùng vẫn là khô giáo, không mưa nhưng trạng thái rét sẽ còn tiếp tục kéo dài.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Hà Nội nói riêng cũng như các khu vực khác ở đồng bằng Bắc Bộ.
Sẽ phổ biến từ 22 đến 24 độ.
Trong khi đó khu vực vùng núi và Trung Du nhiệt độ thấp hơn chỉ từ 19 đến 21 độ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục dồn thêm xuống khu vực Thanh Hóa, Nghệ An.
Sẽ nằm sâu trong khối khí lạnh và khô nên trời tạnh giáo.
Tuy nhiên nhiệt độ ở đây cũng chỉ từ 21 đến 23 độ, trời rét.
Khu vực từ Hà Tĩnh xuống đến Khánh Hòa, ngoài tác động của không khí lạnh.
Hôm nay khu vực này vẫn còn chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông, vì thế vẫn có mưa.
Riêng đối với các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam cũng như Quảng Ngãi vẫn có thể có mưa vừa.
Thậm chí là mưa to, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Khu vực còn lại là các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận, mưa ít hơn nên nhiệt độ nhỉnh hơn.
Giao động từ 26 đến 28 độ.
Hôm nay mưa ở Tây Nguyên giảm xuống còn diện giải rác, nên nhiệt cao nhất trong ngày.
Sẽ giao động từ 25 đến 28 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ phổ biến thời tiết nắng mây đan sen.
Nhiệt độ ít thay đổi và giao động từ 29 đến 32 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay.
Ở vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc cấp 5, đêm nay có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Biển động, sóng biển cao từ 1,50 m đến 3 m.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 3 cho đến 4 mét.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Với sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Do ảnh hưởng của dãnh áp thấp có trục ở khoảng 3 6 độ vĩ Bắc nên ở khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.